Chiều ngày 27 tháng 7, các bệnh nhân nghi nhiễm và nhiễm COVID-19 tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Đã được chuyển sang các bệnh viện khác để tiếp tục theo dõi và điều trị.
Cụ thể, các bệnh nhân nghi nhiễm và nhiễm COVID-19 tại Bệnh viện Đà Nẵng.
Đã được chuyển đến Bệnh viện Phổi Đà Nẵng để tiếp tục điều trị.
Bệnh nhân mắc các bệnh mãn tính và các bệnh khác sẽ được chuyển sang Bệnh viện 199 Đà Nẵng.
Bộ Công an và một số bệnh viện dự phòng khác.
Trong những ngày qua, lực lượng y tế tăng cường của các bệnh viện trong cả nước.
Đã có mặt tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng để làm công tác chuẩn bị đưa đón.
Các trường hợp nghi nhiễm và nhiễm COVID-19.
Hiện các phòng cách ly áp lực âm chuyên dùng điều trị cho các bệnh nhân COVID-19.
Đang được gấp rút hoàn thiện tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.